Hôm nay 16 tháng 10, Thường trực Ban Bí thư đã có điện gửi các tỉnh ủy, thành ủy, các ban đảng, ban cán sự đảng, đảng đoàn, đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Các đảng ủy đơn vị sự nghiệp trung ương về tăng cường công tác phòng chống thiên tai, khắc phục hậu quả mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.
Trước diễn biến khó lường của tình hình mưa bão, nhất là trên Biển Đông đang hình thành áp thấp nhiệt đới có thể thành bão.
Tiếp tục gây mưa lớn ở các tỉnh miền Trung, Thường trực Ban Bí thư yêu cầu.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy các tỉnh nơi xảy ra thiên tai, bão lũ, lãnh đạo chỉ đạo toàn hệ thống chính trị.
Vận động đồng bào thực hiện nghiêm sự chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Phát huy mạnh mẽ phương châm bốn tại chỗ, phối hợp chặt chẽ với các ban, bộ ngành trung ương và các cơ quan chức năng.
Tập trung tham gia khắc phục hậu quả bão lũ, khẩn trương tham gia tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, bình tĩnh.
Ứng phó mọi tình huống, bảo đảm an toàn cao nhất về người và phương tiện cứu hộ, kịp thời chăm lo, hỗ trợ.
Sớm ổn định cuộc sống cho người dân bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Ban cán sự Đảng Chính phủ tiếp tục chỉ đạo tăng cường cao nhất công tác dự báo, cảnh báo, theo dõi, giám sát thiên tai.
Bảo đảm kịp thời, đủ độ tin cậy, chỉ đạo các cơ quan chức năng và chính quyền các địa phương tham gia khắc phục hậu quả bão lũ.
Ban Dân vận Trung ương, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể nhân dân huy động các lực lượng.
Đặc biệt là lực lượng xung kích ở cơ sở, huy động và phân bổ các nguồn lực một cách phù hợp, hỗ trợ giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả sau thiên tai.
Các tỉnh ủy, thành ủy, ban đảng, ban cán sự đảng, đảng đoàn, đảng ủy trực thuộc trung ương, các đảng ủy đơn vị sự nghiệp trung ương.
Tiếp tục quán triệt, thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 42 của Ban Bí thư về sự tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng ngừa.
Ứng phó khắc phục hậu quả thiên tai, các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về tìm kiếm cứu nạn, khắc phục hậu quả thiên tai tại các tỉnh miền Trung.
Bí thư Ban cán sự Đảng, Đảng đoàn các cơ quan trung ương và các đơn vị trực thuộc theo chức năng nhiệm vụ của bộ, ngành, đơn vị chỉ đạo.
Thực hiện các hoạt động khắc phục sớm nhất các hậu quả thiên tai.
Chuyển đến thông tin khác, thưa quý vị, sáng nay trong chuyến thị sát công tác phòng chống khắc phục hậu quả bão lũ tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương dẫn đầu đoàn công tác.
Đã tới kiểm tra tại Sở Chỉ huy Tiền Phương ở xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phát biểu tại buổi kiểm tra, thay mặt Bộ Tư lệnh Quân khu 4, Thiếu tướng Hà Thọ Bình.
Báo cáo kết quả cứu hộ cứu nạn đã đạt được trong thời gian vừa qua của các lực lượng tham gia cứu nạn các nạn nhân bị mất tích.
Cụ thể, lực lượng chức năng đã thực hiện tìm thấy 13 nạn nhân tại tiểu khu 67.
Hiện nay các đơn vị tiếp tục thông tuyến đường 71 để tiến vào nhà máy thủy điện Rào Trăng 4 và Rào Trăng 3.
Trước tình hình diễn biến thời tiết phức tạp, dự báo áp thấp nhiệt đới sẽ tiếp tục gây mưa lớn ở miền Trung.
Nên sáng nay 16 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và Quân khu 4 đã tổ chức họp khẩn.
Bàn phương án tìm kiếm cứu hộ cứu nạn trong tình hình mới và tổ chức tang lễ.
Tại cuộc họp, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và Quân khu 4 thống nhất tiếp tục mọi nguồn lực khơi thông tuyến đường đến thủy điện Rào Trăng Ba.
Lực lượng cứu hộ đường thủy tiếp tục thực hiện hỗ trợ tiếp tế nhu yếu phẩm cần thiết cho khu vực bị cô lập.
Đặc biệt, với diễn biến thời tiết phức tạp rất có thể còn sạt lở.
Nên yêu cầu toàn lực lượng cứu hộ vừa thực hiện nhiệm vụ cứu nạn vừa phải bảo đảm an toàn.
Tình hình mưa lũ dự báo tiếp tục diễn biến phức tạp từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 10.
Trước nguy cơ lũ chồng lũ, đại diện Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm.
cơ chống lũ ubnd tỉnh thừa thiên huế và quân khu bốn thống nhất tiếp tục mọi nguồn lực cứu nạn

tình hình mưa lũ dự báo tiếp tục diễn biến phức tạp từ ngày hai mươi một đến ngày hai mươi bốn tháng mười

Kiếm các nạn nhân trong sự cố sạt lở do ảnh hưởng của mưa lũ tại tỉnh Thừa Thiên Huế vẫn đang được triển khai tích cực và phóng viên thời sự của truyền hình nhân dân đã có mặt tại đây để thông tin về tình hình này. Cập nhật đến thời điểm hiện tại, các lực